Năm 2017, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên tiến hành vây bắt hai đối tượng mua bán, vận chuyển ma túy từ Sơn La về thành phố Thái Nguyên.
Dù bị lực lượng công an chặn xe, khống chế, nhưng các đối tượng vẫn chống đối, lùi xe sập tường nhà dân, làm hỏng xe cán bộ rồi bỏ chạy.
Chiếc xe sau đó được tìm thấy giữa đường cùng 80 bánh heroin để lại trong lòng các cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án một nỗi dây dứt khôn nguôi suốt 2 năm trời.
Thiếu tá Trần Duy Trinh, đội trưởng đội 1 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên kể rằng.
Trong chuyên án này, anh là chủ án, theo dấu đối tượng từ khi còn ở Sơn La đến khi về Thái Nguyên giao dịch.
Và chính anh cũng đối đầu trực tiếp trong cuộc vây giáp, nên việc để lọt lưới các đối tượng là điều khó chấp nhận.
Lúc khám xe mình cũng toát mồ hôi. Bình thường đối với các vụ khác tang vật nhiều thì anh em càng hào hứng vì chiến công càng lớn.
Đằng này lượng heroin nhiều mà không bắt được đối tượng nào.
Nếu không thể bắt được thì mọi công sức của ban chuyên án trở thành công cốc và nhiệm vụ thì không hoàn thành, anh nhớ lại.
Vậy là bằng lòng tự trọng của những cán bộ đánh án ma túy cùng với sự động viên khích lệ của ban giám đốc công an tỉnh Thái Nguyên.
Các anh tiếp tục điều tra truy bắt đối tượng đến cùng.
Ngược dòng thời gian trở lại đến thời điểm đêm ngày 10 tháng 11 năm 2000.
Thời tiết Thái Nguyên mưa to.
Ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nhận được thông tin nhóm đối tượng người Mông ở Vân Hồ, Sơn La đi xe Toyota Land Cruiser về địa phận phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên giao hàng.
Nguồn tin quý giá ngay lập tức được kiểm chứng và báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi lãnh đạo đồng ý phương án, trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã huy.
Động cán bộ cảnh sát lên đường truy bắt nhóm đối tượng.
Mặc ngoài kia mưa rông tầm tã, sấm chớp ầm ầm.
Cùng với xe của cơ quan, các xe cá nhân của cán bộ cảnh sát cũng được huy động tối đa.
Khi đến khu vực Ủy ban nhân dân phường Chùa Hang thì ban chuyên án đã nắm được hành tung của chiếc xe.
Xe mình vượt lên trước thì xe đối tượng đi chậm lại.
Mình đã ra hiệu cho hai xe của cán bộ đi sau ép xe, đồng thời xuống xe nổ súng.
Chỉ Thiên yêu cầu mở cửa.
Tuy nhiên, các đối tượng không chấp hành mà lao thẳng vào chiếc xe mình đã ngồi.
Một cán bộ ban chuyên án chia sẻ.
Liếc mắt nhanh qua kính xe, thấy đối tượng cầm lái cúi người xuống, nghi ngờ có vũ khí.
Một cán bộ đã nổ súng bắn thủng lốp xe.
Tưởng là các đối tượng sẽ mở cửa xe đầu hàng.
Nhưng không, bất ngờ chiếc xe giật lùi, đẩy chiếc xe của cán bộ này khoảng 10 mét, gây sập tường nhà dân ở phía sau.
Liền sau đó các đối tượng phóng vút đi theo hướng đường tròn Chùa Hang.
Dù lốp xe bị bắn thủng đã khiến chiếc xe loạng choạng khó điều khiển.
Các trinh sát tiếp tục lên xe đuổi theo.
Xong đến khu vực tổ 4 phường Chùa Hang thì phát hiện chiếc xe cắm chìa khóa đỗ giữa đường.
Hai cửa phía trước mở toang, nước mưa ướt nhẹp cả ghế.
Trên xe không có đối tượng nào.
Gần 30 cán bộ chiến sĩ tỏa ra tìm kiếm xung quanh.
Xác minh nhanh, nhân viên quán phở vừa mở cửa gần đó được biết có hai người đàn ông chạy vào đường dân sinh cạnh quán.
Đã 4 giờ 30 phút sáng và trời vẫn mưa mù trời.
Công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã huy động thêm công an thành phố Thái Nguyên, công an huyện Đồng Hỷ vào cuộc.
Bắc loa phát động phong trào toàn dân tố giác tội phạm, nhưng không tìm thấy hai đối tượng.
Đường về trụ sở sau chuyến truy bắt không thành, các cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án như mang theo gánh nặng ngàn cân.
Dưới sự chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên, ban chuyên án dừng việc tìm kiếm, lập hồ sơ ban đầu về vụ việc.
Đưa toàn bộ tang vật về công an tỉnh khám xét, phát hiện trong lốp xe dự phòng có 46 bánh heroin, dưới sàn xe có gia cố cất giấu 34 bánh heroin.
Đặc biệt hơn, cơ quan điều tra thu được một manh mối quan trọng là chứng minh thư nhân dân mang tên Hà Văn Định.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm dân tộc mường ở lòng
đặc biệt hơn cơ quan điều tra thu được một manh mối quan trọng là chứng minh thư nhân dân mang tên hà văn định

Giấy nghỉ phép của Ban Chỉ huy đồn biên phòng Nậm Lạnh, Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La cấp cho người có tên là Hà Văn Định.
Vụ việc tưởng chừng như rơi vào bế tắc thì giấy tờ tùy thân để lại trong xe lại trùng khớp với thông tin về đối tượng trong chuyên án mà chúng tôi lập.
Điều đó đã thắp lên hy vọng trong lòng các cán bộ chiến sĩ, dù là nhỏ nhoi ở thời điểm đó.
Về việc sẽ bắt được các đối tượng, một cán bộ tham gia ban chuyên án chia sẻ.
Vậy là các tổ công tác thường xuyên đi Mộc Châu, Vân Hồ, Sơn La để xác minh thông tin về đối tượng tên là Hà Văn Định.
Đồn biên phòng Nậm Lạnh cho biết Hà Văn Định từng là cán bộ của đồn, nhưng do vi phạm kỷ luật nên đã bị ra quân từ lâu, hiện không rõ tung tích.
Và quả nhiên, trời không phụ lòng người.
đầu năm hai nghìn năm hà văn định đã bị gia quân từ lâu hiện không rõ tung tích
Nắm được thông tin, đối tượng Hà Văn Định trở lại hoạt động trái phép chất ma túy ở phường Chùa Hang.
Đáng chú ý, người Định thường kết giao làm ăn là bà chủ Nguyễn Thị Phương Thảo, sinh năm 1988, trú tại tổ 10 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên.
Cũng là đối tượng mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án để đấu tranh từ trước.
Kế hoạch một mũi tên trúng hai đích được đặt ra.
Với mục tiêu vừa bắt Thảo để làm trong sạch địa bàn.
Vừa bắt Định để giải quyết vụ án.
Cũng phải nói thêm một chút, Thảo có vẻ ngoài của một hot girl trong sáng không tì vết.
Là mặt nạ hoàn hảo để kinh doanh hàng trắng.
Tuy nhiên, ít ai biết rằng buôn heroin là nghề di truyền khi bố mẹ Thảo đang có án tử hình trong trại giam về buôn bán ma túy.
Mẹ chồng Thảo từng bị bắt trước đó 20 ngày cũng về hành vi này.
Dù đã có chồng con, nhưng sắc đẹp của Thảo vẫn như thời còn son.
Khiến Hà Văn Định kém 7 tuổi cũng bị sập bẫy tình.
Lần ra đường dây ma túy do Thảo điều hành, ngày 19 tháng 6 năm 2019, các trinh sát đã quyết định phá án. Một tổ công tác tiếp cận khống chế Thảo.
Khi nữ quái này đang ngồi trên xe ô tô cách nhà mẹ đẻ 3 km để giao dịch ba bánh heroin cho đối tượng Đỗ Văn Quyền.
Sinh năm 1985, chú tổ 9 phường Chùa Hang.
Điều đáng nói là qua khám xét khẩn cấp nhà mẹ đẻ của Thảo.
Cơ quan điều tra tiếp tục thu 19 bánh heroin, đồng thời phát hiện đối tượng Hà Văn Định.
Nhà đối tượng là căn nhà sàn được xây rất đẹp và rộng, gồm nhiều phòng.
Khi mở một buồng nhỏ ở tầng 2 thì anh em thấy đối tượng Định đứng nép trong phòng.
Đối tượng lập tức chối đầy đẩy.
Cháu có làm gì đâu, cháu có biết gì đâu, cháu ở gần đây sang chơi, một cán bộ ban chuyên án chia sẻ.
Tuy nhiên, với những tài liệu chứng cứ không thể chối cãi, Hà Văn Định đành thừa nhận.
Mình là chủ nhân của số heroin bỏ lại giữa đường năm nào.
Đồng thời khai ra đồng bọn Mùi Văn Thương, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại bản Hang Trùng 2, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Từ lời khai này, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp.
Với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La xác minh về đối tượng.
Đến ngày 6 tháng 11 năm 2019, lực lượng công an đã tìm ra Thương.
Hiện đã thay đổi tên họ và ẩn mình dưới danh nghĩa thợ xây.
Thực chất là quản lý gái phục vụ một quán karaoke.
Ban chuyên án đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để triệu tập Thương lên làm việc.
Buộc đối tượng tâm phục khẩu phục, nhận tội phù hợp với lời khai của Hà Văn Định.
Việc bắt giữ Hà Văn Định và Mùi Văn Thương không chỉ giải quyết việc.
Mà còn giải tỏa được cả gánh nặng ngàn cân trong lòng các cán bộ chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên bấy lâu.
Tuy nhiên, điều khiến các anh vẫn đặt câu hỏi là tại sao đã huy động lực lượng hùng hậu.
Phối hợp tìm kiếm ngay từ đầu mà các đối tượng vẫn lọt lưới.
Con đường từ tổ 4 phường Chùa Hang thông sang xã Cao Ngạn, thành phố Thái Nguyên.
Đối tượng Mùi Văn Thương đã chạy lòng vòng rồi chui ra đường lớn, bắt được taxi bỏ trốn.
xã cao ngạn cũng là địa bàn nổi tiếng của hà văn định
Cũng là địa bàn phức tạp, có nhiều đối tượng phạm tội về ma túy lẩn trốn.
Nên Hà Văn Định chạy đến đây thì như hổ mọc thêm cánh.
Lẩn trốn kỹ không thể nào tìm được.
Khi trời tối, lực lượng công an rút quân, dừng tìm kiếm thì Định đã đi nhờ xe tải về Hải Phòng.
Rồi mới quay trở lại Sơn La.
Sau khi vụ án xảy ra, Định trốn ở bản Lũng Xá, xã Lóng Luông, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Địa bàn này vô cùng phức tạp, có nhiều đối tượng bị truy nã về ma túy.
Cũng là nơi hai ông trùm Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận dựng lô cốt ẩn náu.
Một cán bộ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên kể lại.
Trong quá trình ở đây, Định được đồng bọn cưu mang, chu cấp về vật chất.
Mặt khác, ông chủ lại ra lệnh phải trốn kỹ nếu không sẽ thủ tiêu.
Cho nên, việc lần tìm ra tung tích của Hà Văn Định và truy nã bắt thành công đối tượng.
Là sự dày công theo dõi, lên phương án tỉ mỉ và thực hiện hiệu quả.
Đây cũng là hành trình truy bắt các đối tượng phạm tội về ma túy ly kỳ.
Nhiều tình tiết bất ngờ của lực lượng phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Ngày 4 tháng 12 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Mùi Văn Thương, Hà Văn Định về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Sau nhiều năm truy tìm hung thủ.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt giữ được nhóm đối tượng nguy hiểm này.